các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Ông Vương Đình Huệ là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng, ông đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Vương Đình Huệ đã gây dư luận xấu, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước và cá nhân đồng chí.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí Vương Đình Huệ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Vương Đình Huệ thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ
Tối ngày 25 tháng 4, đoàn đại biểu hành trình sinh viên với khát vọng non sông đã đến thăm và giao lưu với cán bộ chiến sĩ tại đồn biên phòng A Pa Chải, nơi cực Tây Tổ quốc.
Trong đêm giao lưu của đoàn đại biểu hành trình sinh viên với khát vọng non sông kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, lửa trại đã rực sáng tại đồn biên phòng A Pa Chải, nơi cực Tây Tổ quốc.
Phát biểu tại chương trình, anh Nguyễn Minh Chiết, Bí thư Trung ương Đoàn, Chủ tịch Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam cho biết, thế hệ trẻ hôm nay sinh ra và lớn lên khi chiến tranh đã lùi xa.
Tuy không được sống trong những ngày tháng khốc liệt của cuộc chiến tranh, không trực tiếp chứng kiến cuộc kháng chiến vĩ đại của dân tộc, nhưng qua những trang sử đã được học, những thước phim tài liệu, những ca khúc cách mạng, những tác phẩm văn học, nghệ thuật hay qua những câu chuyện kể của cha anh, âm vang hào hùng về một thời chiến đấu đầy gian khổ, hy sinh, nhưng rất đỗi vinh quang vẫn vang vọng.
Anh Chiết cho biết, thật ý nghĩa và vô cùng xúc động khi đoàn hành trình đặt chân đến điểm cực Tây của Tổ quốc, tại cột mốc biên giới ba nước Việt Nam, Lào, Trung Quốc.
Được nghe thông tin về đồn biên phòng A Pa Chải, thông tin địa lý về tuyến biên giới Việt Nam Lào, Việt Nam Trung Quốc tại khu vực xã Sín Thầu, huyện Mường Nhé.
Qua đó hiểu hơn về chủ quyền biên giới, những khó khăn gian khổ của các chiến sĩ bộ đội biên phòng trong quá trình công tác.
Qua chuyến đi, mỗi cán bộ hội, hội viên, sinh viên tham gia hành trình nhận thức rõ hơn về trách nhiệm trong việc bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Tiếp nối mạch cảm xúc đó, trong chương trình buổi tối, các cán bộ hội, hội viên, sinh viên trên cả nước giao lưu văn hóa, văn nghệ và sinh hoạt lửa trại.
Cùng với đoàn viên thanh niên, người dân xã Sín Thầu và các chiến sĩ bộ đội biên phòng, đồn biên phòng A Pa Chải.
Nhằm lan tỏa thông điệp hội viên, sinh viên Việt Nam chung tay xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại chương trình Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam trao 70 lá cờ cho cột cờ A Pa Chải trị giá hơn 100 triệu đồng.
Cột cờ A Pa Chải tại mũi cực Tây của Tổ quốc dự kiến khánh thành trong năm 2024, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Công trình cột cờ A Pa Chải vừa có ý nghĩa khẳng định chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc, vừa mang những giá trị về văn hóa và du lịch cho tỉnh Điện Biên.
Theo thiết kế, cột cờ Tổ quốc có cao độ khoảng 45 m, trong đó phần trụ bằng bê tông cốt thép cao khoảng 29 m.
Phần cột cờ bằng inox cao khoảng 16 m, kích thước lá cờ là 7,5 m x 5 m với diện tích là 37,5 m2.
Công trình cột cờ A Pa Chải vừa có ý nghĩa khẳng định chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc, vừa mang những giá trị về văn hóa và du lịch cho tỉnh Điện Biên.
Cuối xuân, trai gái sán chỉ nơi biên cương Đông Bắc rộn ràng đến với điểm hẹn của những câu ca sóng cọ.
Đây là nơi du khách mải mê dõi theo những cô gái chơi túc cầu trong bộ váy truyền thống độc đáo.
Hội Xóm Cọ hay còn gọi là Hội tháng 3, Sơ Lạm Nhịt Hụi là ngày hội lớn nhất trong năm của người Sán Chỉ tại huyện miền núi biên giới Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Dịch nghĩa thì xóm cọ là sướng ca, hát đối, hát giao duyên.
Dù không sử dụng bất cứ nhạc cụ nào đi kèm, nhưng điệu Soóng Cọ vẫn lôi cuốn bằng lời ca nhịp nhàng, âm điệu ngân dài mộc mạc.
Thông qua lời đối đáp, các đôi nam thanh nữ tú sẽ tìm người tâm đầu.
Trong lời ca, người Sán Chỉ cũng phản ánh cuộc sống lao động sản xuất, ca ngợi thiên nhiên, quê hương đất nước tươi đẹp.
Năm nay, hội Xóm Cò khai mạc từ ngày 23 tháng 4 và kéo dài đến ngày 1 tháng
Ngày hội năm nay càng thêm đặc biệt bởi tháng 11 năm 2023.
Nghệ thuật trình diễn dân gian hát sóng cọ của người Sán Chỉ, tỉnh Quảng Ninh đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Mỗi năm tới dịp hội Gióng Cọ, người Sán Chỉ tại Bình Liêu, đặc biệt là ở xã Húc Động, có hơn 80% dân số là người Sán Chỉ.
Còn có những nghi lễ truyền thống như lễ cầu may, cầu mưa thuận gió hòa.
Hội hát giờ đây không chỉ là ngày hội của người Sán Chỉ mà còn thu hút người dân các địa phương lân cận, khách du lịch trong và ngoài tỉnh.
Cùng tham gia thi đấu và giao lưu các môn thể thao dân tộc, trò chơi dân gian, đánh quay, bịt mắt bắt vịt, sáy mả.
Hấp dẫn bậc nhất trong ngày hội Xóm Cọ Bình Liêu phải kể đến giải bóng đá nữ Sán Chỉ, nay đã trở thành nét đặc trưng riêng.
Các cô gái Sán Chỉ say mê bóng đá đến nỗi cứ sau những giờ lên rừng lại cùng nhau giao lưu, chạy trên sân đất quanh nhà.
Mặc luôn bộ trang phục truyền thống với dải khăn quấn tóc gọn gàng quanh đầu, chiếc áo xanh và váy đen dài.
Từ những đội bóng thôn nhỏ lẻ, đến nay huyện Bình Liêu đã có hàng chục đội bóng với cả trăm thành viên.
Tập luyện và tham gia thi đấu trong nhiều dịp lễ hội lớn, đặc biệt là hội Xóm Cọ, hội Mùa Vàng.
Những trận đấu diễn ra vô cùng quyết liệt với nhiều pha tranh bóng, sút xa, bứt tốc gay cấn.
Nhưng cũng không ít tình huống hài hước vui mắt khi những chiếc váy cũng có thể trở thành vũ khí cản bóng hiệu quả.
Chuyện cánh mày râu cổ vũ nhiệt tình hay bế con cho vợ đá bóng là hình ảnh quen thuộc trên sân.
Những cô gái sán chỉ mặc váy đá bóng cũng trở thành những đại sứ quảng bá du lịch.
Giới thiệu hình ảnh một Bình Liêu đang phát triển song hành giữa truyền thống và hiện đại.
Ngày hội cũng là dịp để người dân địa phương trưng bày và giới thiệu các nông sản đặc trưng.
Trong đó có quy trình nghề chế biến miến rong, sản phẩm ô cốp nổi tiếng của xã Húc Động và huyện Bình Liêu.
Không gian văn hóa ẩm thực mang đến những món ăn hấp dẫn của người Sán Chỉ, qua đó giới thiệu và quảng bá sản phẩm.
Giá trị văn hóa đặc sắc riêng có của dân tộc Sán Chỉ, phát triển du lịch cộng đồng.
Qua từng năm, hội hát Xóm Cọ tiếp tục được khôi phục và nâng cao giá trị, là món ăn tinh thần quý giá.
Niềm tự hào và là sợi dây gắn kết cộng đồng của người Sán Chỉ, không chỉ riêng ở Bình Liêu.
Thưa quý vị, mới đây nam em gây bất ngờ khi tiết lộ doanh thu lên tới cả tỷ đồng một tháng.
Khi bắt đầu khởi nghiệp bán hàng online ở Đà Lạt.
Ngay lập tức điều này đã khiến nhiều cư dân mạng tò mò.
Thậm chí đặt ra nghi vấn về tính xác thực của con số mà nam em chia sẻ. Theo đó, người đẹp này chia sẻ, tối đa một ngày có thể kiếm được 60 triệu đồng, có ngày được khoảng 30 triệu, tính trung bình sẽ là.
theo đó người đẹp này chia sẻ
Không còn bao nhiêu đâu. Hiện tại sau chuỗi scandal tự gây ra, Nam Em đã dọn lên Đà Lạt sinh sống. Người đẹp gốc Tiền Giang vẫn tiếp tục livestream để giao lưu với khán giả và bán hàng nhằm tăng thêm thu nhập. Trước đó, Nam Em bất ngờ mở lại hai tài khoản mạng xã hội là Facebook và TikTok. Cô từng bị Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh mời lên làm việc về hoạt động cung cấp thông tin.
Trên các tài khoản mạng xã hội vào ngày 26 tháng 3 và ngày 2 tháng 4.
Tuy nhiên, ông Bùi Hữu Cường, người quản lý của Nam Em, lấy lý do bận công việc tại Đà Lạt.
Nam em đã không đến làm việc theo giấy mời.
Ngày 1 tháng 3, Sở đã xử phạt vi phạm hành chính Nguyễn Thị Lệ Nam Em với hai hành vi.
Cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân.
Anh hùng dân tộc. Việc này là căn cứ theo quy định tại Nghị định 15 năm 2020.
Tổng số tiền xử phạt hành chính là 37,5 triệu đồng.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm khuyến cáo nếu nam em tái phạm và tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Mặc dù đã được yêu cầu chấm dứt hành vi đó, sở sẽ xem xét tình tiết tăng nặng theo quy định.
Các cơ quan chức năng có thể áp dụng biện pháp ngăn chặn với nam em theo quy định pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đồng thời kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét xử lý ngăn chặn.
Đối với hai tài khoản Facebook Nguyễn Lệ Nam Em và tài khoản TikTok Nguyễn Lệ Nam Em.
Theo quy định tại Điều 5 Thông tư số 38 năm 2016 của Bộ Thông tin và Truyền thông ngày 26 tháng 12 năm 2016.
Quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin công cộng qua biên giới.
Sau khi bị xử phạt, nam em từng tuyên bố sẽ chia tay người hâm mộ.
Thưa quý vị, thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ án mạng.
Đau lòng do mâu thuẫn tình cảm.
Mới đây, Công an tỉnh Lai Châu cho biết vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4.
Tại bản Trung Trải, xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Đã xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Cơ quan điều tra xác định nguyên nhân do mâu thuẫn tình cảm nên đối tượng đã ra tay tàn độc với hai mẹ con.
Cụ thể vào thời gian trên, Công an xã Sùng Phài nhận được tin báo về việc tại gia đình bà Sùng Thị Trờ.
Sinh năm 1958, ở bản Trung Trải, xã Sùng Phài xảy ra vụ án mạng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Sùng Phài đã báo cáo ban chỉ huy công an thành phố Lai Châu.
Chỉ đạo lực lượng phối hợp đến hiện trường xác minh làm rõ.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định đối tượng Hàng A Hồ, sinh năm 1982.
Chú tại bản Cư Nhà La, xã Sùng Phài, có quan hệ tình cảm với chị Giàng Thị Lờ.
Trú tại bản Trung Trải, xã Sùng Phài.
Do mâu thuẫn tình cảm với chị L, Hàng A Hồ đã dùng hung khí đâm tử vong chị Giàng Thị L.
Và bà Sùng Thị Chờ, mẹ của chị L. Sau đó Hồ khóa trái cửa cố thủ trong nhà và tự kết thúc cuộc sống.
Lực lượng công an thành phố Lai Châu có mặt tại hiện trường đã phá cửa, khống chế đối tượng.
Thu giữ dao và đưa đối tượng đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Theo thông tin ban đầu, trong thời gian quan hệ tình cảm với chị Giàng Thị L.
Hàng A Hồ cho rằng bị mẹ chị L ngăn cấm, không cho lấy mình.
Nên giữa Hồ và gia đình chị L thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Rạng sáng ngày 26 tháng 4, khi Hồ đến nhà chị L thì bị mẹ chị mắng chửi.
Hồ đã chạy ra đường giật con dao của người đi làm nương.
Sau đó chạy vào sát hại cả hai mẹ con chị L rồi tự chấm dứt cuộc sống.
Công an thành phố Lai Châu đang phối hợp với các phòng chức năng thuộc công an tỉnh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp điều tra làm rõ vụ việc.
Ngay trong sáng 26 tháng 4, Đại tá Tao Văn Trường, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
đã đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo xử lý vụ việc.
Đồng thời thay mặt ban giám đốc công an tỉnh động viên, chia buồn.
Và trao số tiền hỗ trợ gia đình mỗi nạn nhân 5 triệu đồng.
Sáng ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Dương Hồng Hiếu, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú ở số 78 Huỳnh Mẫn Đạt, tổ 13 khu phố 1.
Phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Hiếu bị bắt về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Kết quả điều tra xác định từ đầu năm 2020 đến nay, Hiếu sử dụng mạng xã hội có nick.
Dương Hồng Hiếu, Dương Hiếu, Phù Dung tự kêu oan, đăng tải nhiều bài viết.
Video có nội dung bịa đặt, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Làm ảnh hưởng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Và nhiều cá nhân chức sắc trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan chức năng đã nhiều lần cảm hóa, giáo dục nhưng Hiếu vẫn không nhận thức được vi phạm.
Tiếp tục hoạt động ngày càng quyết liệt, tính chất phức tạp hơn.
Qua điều tra xác định Hiếu đã có hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở của Dương Hồng Hiếu.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng gây thiệt hại nặng nề.
Chỉ một phút chủ quan, tai nạn rất dễ xảy ra.
Như mới đây, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Tiền Giang.
Đã gây ùn ứ giao thông nghiêm trọng.
Khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 26 tháng 4, ô tô tải lưu thông trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Từ hướng tp hcm đi miền Tây.
Khi phương tiện này đến địa bàn huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, bất ngờ bị nổ lốp xe.
Tài xế nhanh chóng cho xe dừng lại.
Cùng lúc đó, hai ô tô tải chạy cùng chiều phía sau không tránh kịp đã tông liên hoàn vào nhau.
Tại hiện trường, ba phương tiện nằm chắn hết cả hai làn đường, nhiều hàng hóa trên xe tràn ra đường.
Ô tô tải mang biển kiểm soát 50H 25082 bị hư hỏng nặng, nhiều mảnh vỡ văng.
Giao thông ủn ứ kéo dài khoảng 10 km.
Hiện lực lượng quản lý đường cao tốc cùng đội cảnh sát giao thông tuần tra cao tốc số 7, phòng 6.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tập trung điều tiết giao thông, điều xe cứu hộ đến hiện trường.
Di rời các phương tiện, giải tỏa ùn ứ và xác minh nguyên nhân gây tai nạn.
Liên quan đến vụ xà lan chìm trên biển Quảng Ngãi, qua xác định danh tính 4 nạn nhân tử vong.
Cơ quan chức năng phát hiện cả 4 người này không có trong danh sách thuyền viên xuất bến.
Năm người đăng ký đi trên tàu kéo xà lan đang mất liên lạc.
Tối ngày 25 tháng 4, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi xác nhận.
Lực lượng chức năng đã đưa 4 nạn nhân trong vụ xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn về cảng Dung Quất, Quảng Ngãi.
Theo cơ quan chức năng, danh tính bốn nạn nhân trên gồm Trần Minh Phúc, 51 tuổi, quê Quảng Ngãi.
Võ Như Song, 51 tuổi, quê Tiền Giang, Đặng Văn Ước, 57 tuổi và Đặng Văn Nhung, 40 tuổi, cùng quê Long An.
Trong đó, ông Phúc là người lái xe xúc đào đi trên chuyến tàu kéo xà lan để ra công trình thi công đê chắn sóng cảng Bến Đình.
Điều bất ngờ là bốn nạn nhân tử vong đều không có tên trong danh sách thuyền viên lúc xuất bến.
Theo danh sách thuyền viên được đơn vị thuê tàu trình báo với cơ quan chức năng trước khi xuất bến tại cảng Kỳ Hà, Quảng Nam.
Có 5 người là Võ Tấn Khương, Võ Văn Nhiều và Bùi Minh Trí tỉnh Quảng Ngãi, Phạm Văn Hiệp, Đặng Minh Phương tỉnh Long An.
Theo ông Lê Văn Lương, giám đốc cảng vụ hàng hải tỉnh Quảng Ngãi, khi xảy ra vụ tai nạn.
Cơ quan chức năng đã tìm cách liên lạc với 5 người có tên trong danh sách thuyền viên đăng ký xuất bến.
Tuy nhiên đến giờ vẫn chưa thể liên lạc được.
Được biết, trong ngày 25 tháng 4, lực lượng cứu nạn đã huy động thêm phương tiện.
Lực lượng mở rộng khu vực tìm kiếm nạn nhân mất tích trải dài khoảng 66 hải lý.
Có 7 tàu tham gia tìm kiếm, trong đó có 5 tàu chuyên dụng và 2 tàu chở khách.
Ngoài ra, hai thiết bị bay không người lái và đội thợ lặn cũng được huy động tham gia cứu nạn.
Cơ quan chức năng cũng phát thông báo đề nghị tàu hàng, tàu cá hoạt động trong vùng biển Quảng Ngãi phối hợp tìm kiếm.
Ông Võ Minh Thông, 64 tuổi, chú huyện Lý Sơn cho biết, trong danh sách thuyền viên đi trên tàu kéo và xà lan bị chìm.
Có 3 người ở đảo Lý Sơn, thế nhưng đã 2 ngày tìm kiếm mà chưa có tung tích khiến bà con nơi đây không khỏi bất an.
Như đã đưa tin, khoảng 4 giờ ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh.
Kéo theo xà lan LA 68883 đi từ cảng Kỳ Hà, Quảng Nam ra đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Khi cách đảo Lý Sơn khoảng 3 hải lý.
Sự cố xảy ra khiến tàu kéo bị chìm và xà lan lật. Sau 2 ngày tìm kiếm, lực lượng cứu nạn đã tìm thấy 4 nạn nhân.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 26 tháng 4, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị liên quan điều tra một trường hợp tử vong trong khuôn viên trung cư cao cấp trên địa bàn.
Thông tin ban đầu khoảng 5 giờ cùng ngày, khi đi tập thể dục trong khuôn viên trung cư nằm trên đường Nguyễn Xiển, phường Long Bình, thành phố Thủ Đức.
Người dân phát hiện một người đàn ông nằm bất động. Đến nơi kiểm tra, mọi người phát hiện nạn nhân đã tử vong và tại hiện trường có vết máu nên trình báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, cơ quan công an nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, lấy lời khai một số người liên quan để làm rõ vụ việc.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút, công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất, nạn nhân được đưa về nhà xác để xác định danh tính, làm rõ nguyên nhân tử vong.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh bắt tạm giam bị can đối với Nguyễn Ngọc Hùng.
Sinh năm 1988, ngụ ấp Xuân Hòa 2, xã Thanh Vĩnh Đông, huyện Châu Thành, Long An để điều tra về hành vi giết người.
Hùng nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Long An do bị đánh bằng vật cứng trúng vào đầu chấn thương nặng.
Đến ngày 25 tháng 4 thì ra viện.
Nghi can đã gây ra án mạng nghiêm trọng làm tử vong hai thanh niên, trong đó có em ruột của người phụ nữ hiện sống như vợ chồng với đối tượng.
Trước đó khoảng 21 h ngày 19 tháng 4, Hùng đi nhậu ở nhà người quen trở về.
Thời điểm này đối tượng mâu thuẫn lớn tiếng với chị LTTL sinh năm 1991, sống như vợ chồng với Hùng.
Bực tức cách nói chuyện của Hùng, sau đó chị L rời khỏi nhà.
Gần một giờ sau, trong lúc Hùng đang nằm trên võng, bên ngoài xuất hiện Lê Hào Vũ, sinh năm 1990.
Em ruột chị L, cùng bạn là Nguyễn Hữu Nghĩa, sinh năm 2000, ngụ Tân Chánh, huyện Cần Đước đi thẳng vào nhà.
Một người cầm đoạn cây xông tới tấn công vào đầu Hùng.
Bất ngờ bị đánh, Hùng bật dậy giật đoạn cây cua đánh lại hai thanh niên.
Sau đó chạy ra sau bếp lấy con dao Thái Lan quay lên tấn công anh Vũ và Nghĩa.
Nhiều vết thương vùng ngực khiến cả hai tử vong tại chỗ.
Vừa qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Bến Lức.
Phối hợp cùng đội 7 phòng 6 cục C08 Bộ Công an tiến hành tuần tra phòng chống buôn lậu trên đoạn đường dẫn từ DT 830 lên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Khi đến đoạn thuộc ấp 1A, xã An Thạnh, huyện Bến Lức, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện xe ô tô MG màu đen mang biển kiểm soát 51K 20136 có dấu hiệu nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Bất ngờ tài xế ô tô tăng ga bỏ chạy vào đường dẫn cao tốc.
Lực lượng truy đuổi đến trạm thu phí thuộc ấp 1A xã An Thạnh.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An thì khống chế đối tượng dừng xe.
Qua kiểm tra, xác định tài xế tên Võ Minh Khang, sinh năm 2004, ngụ huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Trong xe có 10 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ đoạn video ghi lại hình ảnh vụ tai nạn liên hoàn giữa xe ô tô con và nhiều xe máy tại một cây xăng đang thu hút sự quan tâm và chú ý từ đông đảo cư dân mạng.
Theo hình ảnh được camera an ninh ghi lại cho thấy, vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4.
Chiếc xe ô tô con màu đen sau khi vừa đổ xăng, chuẩn bị rời đi thì bất ngờ mất lái, lùi về phía sau với tốc độ cao.
Xe này sau đó lao thẳng ra đường, đi một vòng tròn rồi bất ngờ tông trúng hai xe máy đang dừng đổ xăng gần đó.
Và chạm mạnh khiến các phương tiện cùng một người điều khiển xe máy bị hất văng.
Chiếc xe ô tô chỉ dừng lại khi húc đổ trụ bơm xăng.
Sự việc diễn ra quá nhanh khiến nhiều người chứng kiến không khỏi sợ hãi.
Theo người đăng tải video cho biết, vụ tai nạn may mắn không có thương vong về người.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng cũng đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4, lãnh đạo công an huyện Tây Hòa, Phú Yên cho biết.
Công an xã Sơn Thành Đông đã mời những người liên quan vụ một nữ sinh lớp 7 trường trung học cơ sở Đinh Tiên Hoàng.
Bị hành hung ngay trước cổng trường đến trụ sở nhằm làm rõ sự việc.
Sáng cùng ngày, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh một người phụ nữ mặc quần jean.
Áo khoác màu đen tác động vào mặt một bé gái mặc đồng phục học sinh.
Nữ sinh này ôm mặt để tránh nhưng người phụ nữ vẫn không nương tay mà tiếp tục tấn công.
Theo kết quả xác minh, lãnh đạo công an huyện Tây Hòa thông tin, khoảng 6 giờ ngày 23 tháng 4.
Cô Trần Thị Tình sinh năm 2005, sống tại thôn Phú Thịnh, xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Đang ở nhà thì cháu gái là TTT sinh năm 2011, học sinh trường trung học cơ sở Đinh Tiên Hoàng.
Gọi Tình là dì ruột đến chơi.
Cháu Tê kể lại với dì rằng ngày 22 tháng 4, Tê bỏ hai cây thuốc lá điện tử vào cặp và đem đến lớp.
Cô giáo kiểm tra cặp thấy hai cây thuốc lá điện tử này nên đã thu giữ.
T nghi ngờ bạn cùng lớp là TNV mách cô giáo, đề nghị gì đến trường nói chuyện với bạn, hỏi rõ tại sao lại làm như vậy.
Khoảng 8 giờ 40 phút ngày 23 tháng 4, Trần Thị Tình đến trước cổng trường Đinh Tiên Hoàng, bảo cháu gọi V ra ngoài cổng để nói chuyện.
Nói chuyện được một lúc, Tình dùng tay tác động liên tiếp vào mặt cháu V rồi bỏ về.
Theo lãnh đạo trường trung học cơ sở Đinh Tiên Hoàng, nữ sinh T đã bỏ học.
Nhà trường sẽ thành lập hội đồng kỷ luật xem xét tính chất vụ việc để xử lý theo đúng quy định.
Mới đây, chiều 25 tháng 4, Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức họp báo về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Tại họp báo, ông Lê Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã thông tin về vụ việc.
Liên quan đến trẻ mầm non bị đối xử tệ bạc tại lớp mẫu giáo Tí Bo, phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm nhìn nhận vụ việc trẻ bị đối xử tiêu cực vừa xảy ra là điều rất đáng tiếc.
Từ vụ việc này, Sở cần rút kinh nghiệm và tìm giải pháp trong công tác quản lý.
Hiện nay, ngành giáo dục đã lắp đặt camera giám sát đội ngũ cán bộ, hỗ trợ trong quản lý các trường mầm non.
Tuy nhiên, ông Lê Hoài Nam cho rằng điều quan trọng nhất là phải nâng cao nhận thức của đội ngũ cán bộ quản lý.
Chủ nhóm lớp và giáo viên đã làm công tác mầm non.
Bà Nguyễn Thị Thu Hiền, Phó trưởng phòng Giáo dục Đào tạo tp Thủ Đức cũng cho biết.
Ubnd phường Linh Đông đã đình chỉ hoạt động giáo dục đối với lớp mẫu giáo Tí Bò kể từ ngày 25 tháng 4.
Phòng đã chỉ đạo các cơ sở giáo dục mầm non trên địa bàn hỗ trợ tiếp nhận các trẻ em từ lớp mẫu giáo tí bò chuyển sang.
Bà Lâm Thị Bạch Nga, chủ lớp mẫu giáo Tí Bo đã thừa nhận sai phạm của mình và chịu trách nhiệm về hành vi vi phạm.
Công an phường Linh Đông đang xác minh để xử lý theo quy định với hành vi vi phạm của bà Nga.
Bà Nguyễn Thị Thu Hiền khẳng định phòng sẽ tăng cường tổ chức những buổi trao đổi.
Thường xuyên phối hợp với Ủy ban Nhân dân các phường kiểm tra các cơ sở giáo dục tư thục để hạn chế tối đa hành vi xấu trong trường học.
Thưa quý vị, thời gian qua, cơ quan chức năng đã bắt quả tang, bắt giữ nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Có thể thấy vấn nạn này vẫn đang có diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng ngày càng có những thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình vừa tạm giữ hình sự 5 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Qua công tác quản lý địa bàn nắm tình hình, khoảng cuối năm 2023, đầu năm 2024.
Đội phòng ngừa và điều tra tội phạm lĩnh vực mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy đội 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện điểm chứa chấp tổ chức sử dụng ma túy tại phòng 402.
Trung cư Dạ Hợp 12 tầng thuộc tổ 5 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình gây mất an ninh trật tự.
Đối tượng cầm đầu là Bùi Anh Tuấn, sinh năm 1987, trú tổ 11, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, là chủ căn hộ trên.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chỉ đạo lập kế hoạch để đấu tranh triệt phá.
Xác định trưa ngày 23 tháng 4, sau khi đi uống bia, Bùi Tuấn Anh sẽ cùng các đối tượng khác tụ tập tại phòng 402 để tổ chức sử dụng ma túy.
Khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, đội 2 phối hợp cùng công an phường Tân Thịnh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hòa Bình.
Bố trí phân công lực lượng bắt giữ, không để các đối tượng bỏ trốn, tẩu tán tăng vật.
Quá trình tiến hành kiểm tra phòng 402, các đối tượng trong nhà chống đối không chấp hành mở cửa.
Do đã chuẩn bị kỹ lưỡng phương án đấu tranh từ trước nên tổ công tác đã nhanh chóng áp sát, phá nhiều lớp cửa vào nhà.
Và khống chế bắt giữ 7 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng gồm Bùi Tuấn Anh, Đào Xuân Long, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 13, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Nguyễn Anh Thư sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú xóm Nà Chiếu, xã Cao Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Mạnh Dũng sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú, tổ 1, phường Tân Hòa, thành phố Hòa Bình.
Phạm Thanh Long sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú khu 1, xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Nguyễn Quang Hoàng, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 phường Tân Hòa, thành phố Hòa Bình.
Ngô Đức Thuận sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tổ 12, phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình.
Vật chứng thu giữ gồm nhiều công cụ phương tiện dùng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mảnh giấy bạc bám dính ma túy và nhiều vật chứng có liên quan.
Kết quả test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ hình sự đối với Bùi Tuấn Anh.
Nguyễn Mạnh Dũng, Ngô Đức Thuận, Phạm Thanh Long, Đàm Xuân Long.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy để phục vụ điều tra mở rộng.
Ngày 25 tháng 4, Công an tỉnh Ninh Bình cho biết cơ quan an ninh điều tra của đơn vị.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Vũ Minh Tiến, sinh năm 1996, chú xã Gia Lạc, huyện Gia Viễn, Ninh Bình.
Về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đến nhà đòi nợ và xảy ra xô xát với anh N, Tiến đã dùng súng ngắn dạng súng côn.
Bắn lên trời ba phát để thị uy.
Trước đó, Vũ Minh Tiến đến đòi nợ, xảy ra xô xát với anh TVN sinh năm 1998.
Chú xã Gia Phong, huyện Gia Viễn. Lúc này Tiến đã sử dụng súng ngắn dạng súng côn.
Bắn lên trời ba phát để thị uy, gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm đến sức khỏe tính mạng người khác.
Sau khi gây án, Tiến bỏ trốn khỏi hiện trường, sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Quá trình làm việc, Tiến khai mua khẩu súng trên cùng 6 viên đạn qua mạng xã hội.
Sau đó mang đến nhà anh N rồi gây án.
Kết luận giám định của cơ quan chức năng, khẩu súng Vũ Minh Tiến sử dụng gây án là vũ khí.
Có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng và thuộc vũ khí quân dụng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang điều tra xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 25 tháng 4 thực hiện kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã tổ chức vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đáng chú ý, trong sáng cùng ngày, tổ công tác tiếp nhận một khẩu súng côn xoay và 19 viên đạn từ cụ Lương Xuân Trình.
Cụ Lương Xuân Trình ăn mặc chỉnh tề, chống gậy đến giao nộp một hộp sắt tây có khẩu súng và số đạn trên.
Cụ cho biết đây là khẩu súng của bố mình, một lão thành cách mạng từng sử dụng qua hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Lâu nay được giữ lại như một kỷ vật thiêng liêng của gia đình.
Sau khi được lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an quận Hoàn Kiếm tuyên truyền vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí và vật liệu nổ.
Cụ đã quyết định mang nộp làm tròn trách nhiệm công dân.
Chiều ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, Khánh Hòa cho biết.
Đã trưng cầu phòng kỹ thuật hình sự phối hợp khám nghiệm hiện trường.
Vụ cháy ô tô xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa cùng ngày tại km 1398+300 trên quốc lộ 1A.
Qua địa phận thôn Xuân Tự 1, xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh.
Ngọn lửa bùng phát từ bên phải cabin ô tô rồi bùng cháy dữ dội.
Tài xế phát hiện sự cố đã đánh lái cho xe tấp vào lề đường rồi mở cửa thoát thân.
Một số người dân ở hiện trường sử dụng bình chữa cháy tiếp cận xe tải để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo qua điện thoại lúc 11 giờ 20 phút, đội chữa cháy cứu nạn cứu hộ khu vực 3 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động 9 cán bộ chiến sĩ khẩn trương lên hai xe chữa cháy tăng tốc đến hiện trường.
Triển khai đội hình tác nghiệp kỹ thuật chữa cháy, đến 11 giờ 45 phút cùng ngày đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Mới đây, lãnh đạo công an huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam xác nhận thông tin trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn lao động khiến một người tử vong.
Theo đó, khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, tại khu phố chợ Đồng Phú, thị trấn Đồng Phú, huyện Quế Sơn, anh Nguyễn Bảo Vân.
Sinh năm 1986, chú xã Quế Châu, huyện Quế Sơn đang lắp đặt đồng hồ điện tại kiosk trong khu nhà lồng.
Thì bị điện giật, anh rơi từ độ cao khoảng 3 mét xuống đất tử vong.
Nạn nhân được xác định là thợ điện làm cho công ty cổ phần xây dựng và thương mại 591, chủ đầu tư dự án khu phố chợ Đồng Phú.
Tối ngày 25 tháng 4, Công an thành phố Cao Lãnh nhận được thông tin từ Công an huyện Cao Lãnh, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về việc phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi ngáo đá điều khiển xe mô tô di chuyển trên tuyến quốc lộ 30 hướng từ huyện Thanh Bình về thành phố Cao Lãnh.
Trên đường di chuyển, đối tượng đã tấn công đạp ngã ba phụ nữ đang điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ 30.
Đến 14 h 55 phút cùng ngày, công an thành phố Cao Lãnh phát hiện một đối tượng có đặc điểm nhận dạng giống với đối tượng nghi vấn.
Đang lẩn trốn tại khu vực đường Lý Thường Kiệt thuộc tổ 38 khóm 1, phường 1, thành phố Cao Lãnh nên đã tiến hành bắt giữ.
Qua làm việc, xác định đối tượng điều khiển là Nguyễn Hải Sơn, sinh năm 1985, thường trú xã Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Tiến hành xét nghiệm nhanh ma túy đối tượng Nguyễn Hải Sơn, phát hiện đối tượng dương tính với ketamin.
Để đảm bảo an toàn cho du khách và phương tiện tại sự kiện Carnival Hạ Long 2024, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh.
Có ý kiến không cấp phép cho các tàu du lịch được huy động tham gia diễn diễu trên biển đón khách du lịch xem Carnival Hạ Long 2024 từ phía biển.
Về việc tàu du lịch không được đón du khách xem Carnival Hạ Long từ biển, mới đây, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh đã nêu rõ lý do này.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải.
Nghị chấp thuận cấp phép cho khoảng 200 tàu tham gia biểu diễn trên biển được chở du khách xem Carnival Hạ Long từ phía biển.
Đồng thời nêu rõ thành phố Hạ Long sẽ bố trí khoảng cách an toàn cho các tàu đón khách.
Trước đề nghị này, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh đã có ý kiến không xem xét việc cho các tàu đón khách xem Carnival Hạ Long từ phía biển.
Bởi các yếu tố khách quan, chủ quan tại sự kiện.
Theo Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh, hiện nay tại Hạ Long chưa có tuyến hành trình phục vụ khách du lịch tham quan ngắm cảnh về đêm.
Trừ hoạt động của tàu nhà hàng.
Lý do thứ hai, số lượng tàu du lịch được huy động phục vụ chương trình Carnival Hạ Long năm 2024 lớn.
Nếu được cấp phép, lượng khách trên tàu sẽ rất đông.
Trong khi đó, khu vực hoạt động neo đậu tàu là vùng nước tự nhiên, thời gian diễn ra vào ban đêm, tình hình thời tiết cực đoan.
Có nhiều diễn biến bất thường.
Chưa kể thời gian diễn ra sự kiện từ khoảng 18 đến 24 giờ, khách du lịch trên tàu thường sẽ tổ chức ăn uống.
Uống rượu uống bia và lên sân thượng xem bắn pháo hoa.
Căn cứ đó cho thấy việc đảm bảo an toàn cho khách khi đi trên các tàu du lịch tại sự kiện sẽ bị hạn chế.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long không xem xét việc cho phép các tàu du lịch.
Tham gia biểu diễn chương trình Carnival Hạ Long năm 2024 được đón khách du lịch.
Sở này cũng đề nghị thành phố Hạ Long cần có biện pháp quản lý chặt chẽ đối với các phương tiện vận chuyển.
Người từ bờ lên các phương tiện được huy động cũng như các phương tiện đang neo đậu trên biển xem chương trình Carnival Hạ Long năm 2024.
Các tàu tham gia phục vụ Carnival Hạ Long năm 2024 là tàu đưa du khách tham quan Vịnh Hạ Long ban ngày, còn gọi là tàu tiếng.
Theo quy định, các tàu trước khi xuất bến phải có đầy đủ các chứng từ giấy phép của cơ quan chức năng.
Trong đó có vé tham quan Vịnh Hạ Long và chạy đúng tuyến.
Thế nhưng hải trình chạy qua khu vực diễn ra Carnival Hạ Long năm 2024 không nằm trong các tuyến du lịch được quy định trên Vịnh Hạ Long.
Liên quan đến việc xem Carnival Hạ Long trên biển, những ngày qua nhiều chủ tàu và các công ty lữ hành bắt đầu quảng bá tour ăn đêm và ngắm pháo hoa Carnival Hạ Long năm 2024.
Mức vé cho khách giao động từ khoảng 300 đến 450 nghìn đồng trên một người.
Trong đó với giá 300.000 đồng trên một người, du khách sẽ được phục vụ các loại hoa quả.
Còn với giá 450.000 trên một người, tàu sẽ phục vụ du khách bữa tối với thực đơn mang đậm hương vị ẩm thực Hạ Long.
Theo chương trình, các tàu sẽ xuất phát từ cảng tàu du lịch quốc tế Tuần Châu và cảng tàu khách quốc tế Hạ Long vào cuối giờ chiều.
Trên hành trình từ các cảng này ra tới khu vực bãi tắm Bãi Cháy, du khách sẽ được thưởng thức trà chiều ngắm Vịnh Hạ Long.
Chụp ảnh check-in, thưởng thức bữa tối và hát karaoke và xem trình diễn pháo hoa từ du thuyền.
Được biết, sau khi có thông tin không được chấp nhận chở du khách lên tàu, những tàu được huy động tham gia biểu diễn.
Để xem Carnival, nhiều hãng tàu đã cáo lỗi và hoàn tiền với khách đã mua vé.
Những ngày qua, thông tin Quang Linh Vlog và Lôi Con về Việt Nam bắt đầu hành trình vui chơi và khám phá những cảnh đẹp của mảnh đất hình chữ S.
Trở thành tâm điểm chú ý của dư luận.
Sự xuất hiện của cậu bé châu Phi 5 tuổi lập tức trở thành đề tài nóng trên các trang mạng xã hội.
Những từ khóa như lôi con về Việt Nam, lôi con hát cắt đôi nỗi sầu, lôi con ăn kem liên tục lọt top xu hướng tìm kiếm.
Trong clip đăng trên trang cá nhân mới đây.
Quang Linh Vlogs bày tỏ thái độ không hài lòng với một số người tiếp cận lôi con chỉ để quay TikTok, đạt được mục đích rồi thì bỏ đi luôn.
Sáng nay có nhiều người chụp ảnh, mình cũng nói cháu mệt, các cô chú bắt tay ôm các kiểu thì được.
Toàn những người đu TikTok, người này giật người kia chen vào quay, quay xong rồi bỏ đi ngay luôn.
Nhiều khi cũng không hài lòng, nhưng mà thôi.
Bản thân Lôi còn nhỏ, chưa thể nào làm quen được với việc nhiều người xin chụp ảnh, quay clip.
Như mình nhiều khi chỉ đi ăn uống, cứ ăn một miếng lại phải đứng lên chụp hình.
Sau đó lại quay lại bàn ăn.
Liên tục như vậy, cứ phải đứng lên chụp ảnh các kiểu cũng mệt chứ, cũng bức xúc nhưng mà thôi.
Theo cái nghề này thì mình không làm khác được.
Trước đó, Lôi Con đã được đông đảo fan hâm mộ chào đón khi đáp cánh tại sân bay Nội Bài vào hôm 20 tháng 4.
Sau khi vừa đặt chân đến Việt Nam, cậu bé lôi con gây sốt khi thể hiện ca khúc Cắt đôi nỗi sầu.
Cậu bé xuất hiện trên sân khấu với trang phục đơn giản, mặc dù hát không rõ lời nhưng tiết mục của Lôi Con.
Vẫn nhận được những tràng pháo tay khích lệ từ những người có mặt dành cho sự tự tin duyên dáng khi đứng trên sân khấu.
Sự quan tâm của khán giả Việt giúp cậu bé nhận được lời mời tham gia livestream bán hàng của một thương hiệu.
Trước đó, Quang Linh từng lên tiếng khi bị trách lợi dụng lôi con để kiếm tiền.
Youtuber người Nghệ An cho biết anh đã lập quỹ 500 triệu tặng cậu bé.
Bắt đầu từ năm 2024, mình sẽ tích cóp thành một quỹ riêng cho Lôi để Lôi sau này có cuộc sống tốt hơn.
Vì Lôi cũng góp sức nhiều phần, bán hàng nhiệt tình vào phụ anh em.
Hơn nữa, các video đăng tải đều có sự xuất hiện của Lôi, có khác gì một diễn viên đâu mọi người.
Nhiều người gay gắt với anh em mình, nói mình lợi dụng người này người kia, mình không thích bị nói xấu như thế.
Hot YouTuber nói thêm, việc lập quỹ sẽ được giấu kín với gia đình Lôi, bởi Quang Linh sợ nếu nói ra, gia đình sẽ ỷ lại vào số tiền.
Không quan tâm chăm sóc cho cuộc sống nữa.
Lôi con có tên thật là Mativado, 5 tuổi, đến từ Angola.
Cậu bé là con trai của Matiloi, một thành viên trong team châu Phi.
Lôi con đã được Quang Linh nhận làm con nuôi và đưa về ở cùng.
Để tiện chăm sóc.
Chia sẻ về cơ duyên gắn bó với lôi con, Quang Linh cho biết trong một lần đi thăm người dân tại Angola.
Anh gặp được cậu bé và quay clip chia sẻ trên YouTube cá nhân.
Khi ấy Lôi con khoảng 2 tuổi, cậu bé từng sống ở vùng sâu vùng xa, cuộc sống cực kỳ khó khăn.
Vì bố mẹ không có điều kiện nên trẻ con ở đây có khi cả năm không được ăn một chiếc kẹo.
Sau khi Quang Linh nhận lôi con làm con nuôi và đưa về chăm sóc.
Anh chàng và team châu Phi mới chỉ dạy cho cậu bé này cách ăn uống ứng xử hợp lý, không tranh giành. Nam YouTuber cũng bày tỏ mong muốn sẽ chỉ dạy cho.
Lôi con trở nên ngoan hơn, cho học hành và ăn uống đầy đủ, có cuộc sống thoải mái hơn.
Ngày 25 tháng 4, Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với 4 đối tượng về tội danh.
Tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại theo khoản 2 điều 187 Bộ luật hình sự.
Cụ thể, 4 đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Triệu Thị Kim Thảo, sinh năm 1990, ở thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Phạm Quốc Tuấn sinh năm 1990 ở huyện Ứng Hòa, Hà Nội. Nguyễn Thị Thanh Loan sinh năm.
1993 ở huyện Bình Chánh, tp hcm và Trần Ngọc Nam sinh năm 1995 ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Về tội danh tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại theo khoản 2 điều 187 Bộ luật hình sự.
Trước đó, ngày mười tháng 4, Công an huyện Sóc Sơn cùng Công an phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra ngôi nhà trọ số 32 trên 37 ngõ 204 Xuân Đỉnh đã phát hiện có 7 phụ nữ đang sinh sống trong ngôi nhà này.
Trong đó có 3 phụ nữ đang mang thai, một phụ nữ đã cấy phôi thai.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ, những phụ nữ này đều được một đường dây nuôi để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó Thảo và Tuấn có vai trò là chủ mưu, còn Loan và Nam giữ vai trò giúp sức.
Các đối tượng này thông qua mạng xã hội tìm các gia đình hiếm muộn, những phụ nữ không có khả năng làm mẹ.
Để môi giới với giá tiền 800 triệu đến 1,2 tỷ đồng một ca mang thai hộ.
Sau đó các đối tượng lấy phôi rồi liên hệ với các phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn, đặt vấn đề mang thai hộ với giá khoảng 300 triệu đồng một ca.
Chót lọt mỗi vụ việc, các đối tượng hưởng lợi từ 500 đến 800 triệu đồng. Vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Ngày 25 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam bị can Đào Văn Ngọc, Phó Chủ tịch thành phố Long Xuyên.
Bị can Ngọc bị bắt vì có liên quan vụ án vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất xảy ra trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng ngày, công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Ngọc.
Bị can Ngọc bị khởi tố bắt tạm giam vì có liên quan vụ án vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất xảy ra trên địa bàn thành phố.
Liên quan vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam.
Bị can Nguyễn Bảo Sinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên.
Trong quá trình điều tra vụ án, ông Võ Văn Trung, giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên đã mất.
Làm giả hồ sơ để được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, các lô nền tái định cư.
Công an tỉnh An Giang đã triệu tập 15 người. Trong đó có hai phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố là bị can Ngọc và Sinh.
Mười người thuộc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Long Xuyên.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam 5 người.
Gồm hai phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Long Xuyên và Nguyễn Thanh Phong, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp.
Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố. Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2019, ông Trung đã lợi dụng chức vụ phó giám đốc và giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Làm hồ sơ khống để cấp sai quy định 5 thửa đất cho 5 hộ dân.
Những hộ dân này là Nguyễn Văn Cương, ngụ tỉnh miền Nam, Nguyễn Văn Tiếp, Nguyễn Văn Núp, Nguyễn Tấn Tài và Trần Thị Hồng Hoa, cùng ngụ tỉnh An Giang.
Sau khi đã cấp giấy chứng nhận, ông Trung đã bán hai thửa đất do Cương và Tiếp đứng tên cho Lê Văn Phong, ngụ thành phố Long Xuyên, với giá 7,2 tỷ đồng.
Sau đó Phong bán lại cả hai thửa đất này cho người khác với giá 11,5 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang xác định cả năm thửa đất nêu trên do những người có thẩm quyền, trách nhiệm đã tham mưu, duyệt cấp không đúng đối tượng được bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Từ đó công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 25 tháng 4, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi cho biết các cơ quan chức năng đang xác minh, điều tra làm rõ việc 3 nạn nhân được tìm thấy trong vụ tàu kéo và xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn, Quảng Ngãi, không có tên trong danh sách thuyền viên mà đơn vị thuê tàu trình báo với cơ quan chức năng.
Sau khi xảy ra vụ tàu kéo và xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn, ông Lê Văn Trung ở xã Long Hữu Đông, huyện Cần Đước, Long An đã đến Quảng Ngãi để nhận dạng người thân.
Theo ông Trung, khi nghe tin qua báo đài về vụ tai nạn nói trên, ông đã đến nhà em gái xác minh và biết em rể là Võ Văn Sông có đi trên chuyến tàu gặp nạn.
Ông Trung vội bắt xe ra Quảng Ngãi để nắm tình hình.
Khi được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi cung cấp hình ảnh các nạn nhân đã được tìm thấy, ông Trung nhận ra danh tính của ba người.
Ông Trung cho biết, ngoài em rể Võ Văn Sông, hai nạn nhân khác cũng là người quen ở cùng xã Long Hữu Đông, có tên là Đặng Văn Nhung và Đặng Văn Ước.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã liên hệ với gia đình các nạn nhân được xác định ở tỉnh Long An.
Các gia đình đều mong muốn cơ quan chức năng hỗ trợ đưa người thân về quê mai táng.
Như vậy, so với khai báo đăng ký danh sách ban đầu của đơn vị thuê tàu với cơ quan chức năng cửa khẩu cảng Kỳ Hà, Quảng Nam, thì tên của thuyền viên trên tàu không đúng.
Cụ thể trong khai báo có 5 người, gồm Phạm Văn Hiệp, Đặng Minh Phương, Võ Tấn Khương, Võ Văn Nhiều và Bùi Minh Trí.
Còn Võ Văn Sông, Đặng Văn Nhung và Đặng Văn Ước không có trong danh sách thuyền viên khai báo với đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, Quảng Nam.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh, chủ tàu kéo và xà lan bị chìm cho biết.
Trong hợp đồng chỉ thuê ông Phạm Văn Hiệp làm thuyền trưởng, còn ông Hiệp gọi thêm người đi trên tàu thì công ty này không nắm được.
Mới đây, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Thạnh đang thụ lý điều tra, giải quyết vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra vào khoảng 22 h 25 phút ngày 24 tháng 4 tại trước số 47 Lê Quang Định, phường 14, quận Bình Thạnh.
Lực lượng chức năng thông báo tìm nam thanh niên chạy xe máy rời khỏi hiện trường sau tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy với nhau, làm hai người bị thương.
Tuy nhiên sau va chạm, một người có liên quan trong vụ tai nạn đã chạy xe máy rời khỏi hiện trường đi đâu không rõ.
Để phục vụ công tác điều tra, giải quyết vụ tai nạn nói trên, Công an quận Bình Thạnh thông báo tìm người.
Phương tiện có liên quan hoặc người biết thông tin về người và phương tiện có liên quan.
Công an đề nghị người có thông tin liên hệ đội cảnh sát giao thông trật tự công an Bình Thạnh.
Số 28 Nguyễn Thiện Thuật, phường 24 quận Bình Thạnh, tp hcm, gặp Trung tá Lê Duy Phương.
Số điện thoại 098 234 2939 để giải quyết.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra và công an quận Hải Châu Đà Nẵng cho biết đã khởi tố bắt tạm giam 5 thanh niên.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú một nữ bị can về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trong vụ mang hung khí đi diễu phố, chém nhầm người ở Đà Nẵng.
Theo điều tra, ngày 15 tháng 1, Phạm Đình Trưởng sinh năm 2009, quận Hải Châu, rủ một số thanh niên.
Trong nhóm xóm ga tìm nhóm Cu Minh ở quận Sơn Trà để tấn công.
Đến giờ ngày 16 tháng 1, Trưởng cùng khoảng 30 người mang theo dao phóng lợn, hung khí tự chế, vỏ chai bia.
đi trên 15 xe máy tìm nhóm cu minh.
Khi đi tìm đối thủ, nhóm xóm ga đã đi thành đoàn với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, dàn hàng ngang.
Rồi cầm dao phóng lợn, tuyếp sắt đưa lên trời bấm còi liên tục.
Khi quay lại đường Nguyễn Hoàng, nhóm xóm ga thấy có một nhóm thanh niên khoảng 10 người đi trên năm xe máy.
Thì nghĩ đó là nhóm cu Minh nên đuổi theo.
Bất ngờ bị đuổi, nhóm thanh niên bỏ chạy theo nhiều hướng.
Lúc này NVHN sinh năm 2005, tỉnh Quảng Nam, chở NHT sinh năm 2006, Đà Nẵng.
Bị một số người trong nhóm xóm ga ném chai thủy tinh và chặn lại.
Chưa kịp nói phải trái, nhóm này đã dùng dao tấn công Tê bị thương.
N cũng bị tấn công nhưng may mắn trốn thoát được sau đó.
Theo kết luận giám định thương tích, T bị thương tích 22% và công an đã khởi tố bắt kẻ cầm đầu.
Sau thời gian điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục khởi tố các bị can gồm Trần Quang Hùng, sinh năm 2004, quận Thanh Khê.
Lê Nguyễn Tấn Trường sinh năm 2004, quận Liên Triểu. Nguyễn Bảo Châu sinh năm 2007, tỉnh Quảng Trị.
Phan Tuấn Hải sinh năm 2007, quận Liên Triểu, Nguyễn Đắc Huy sinh năm 1999 và Lê Nguyễn Thảo Vi sinh năm 2000.
Cùng quận Thanh Khê.
Trong đó Nguyễn Đắc Huy và Lê Nguyễn Thảo Vi là vợ chồng.
Tuy nhiên Vi đang nuôi con nhỏ nên được tại ngoại điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu tiếp tục mở rộng điều tra vụ án này.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa tạm giữ hình sự 5 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Qua công tác quản lý địa bàn nắm tình hình, khoảng cuối năm 2023, đầu năm 2024.
Đội phòng ngừa và điều tra tội phạm lĩnh vực mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy đội 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện điểm chứa chấp, tổ chức sử dụng ma túy tại phòng 402.
Trung cư Giả Hợp 12 tầng thuộc tổ 5 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, gây mất an ninh trật tự.
Đối tượng cầm đầu là Bùi Tuấn Anh, sinh năm 1987, chú tổ 11 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, chủ căn hộ trên.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chỉ đạo lập kế hoạch để đấu tranh triệt phá.
Xác định trưa ngày 23 tháng 4, sau khi đi uống bia, Bùi Tuấn Anh sẽ cùng các đối tượng khác tụ tập tại phòng 402 để tổ chức sử dụng ma túy.
Khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, đội 2 phối hợp cùng công an phường Tân Thịnh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Hòa Bình.
Bố trí phân công lực lượng bắt giữ, không để các đối tượng bỏ trốn tẩu tán tăng vật.
Quá trình tiến hành kiểm tra phòng 402, các đối tượng trong nhà chống đối, không chấp hành mở cửa.
Do chuẩn bị kỹ lưỡng phương án đấu tranh từ trước nên tổ công tác đã nhanh chóng áp sát, phá nhiều lớp cửa vào nhà và khống chế bắt giữ 7 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bảy đối tượng gồm Bùi Tuấn Anh, Đào Xuân Long sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tổ 13 phường Tân Thịnh, tp Hòa Bình.
Nguyễn Anh Thư sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú, xóm Nà Chiếu, xã Cao Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Mạnh Dũng sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tổ 1 phường Tân Hòa, thành phố Hòa Bình.
Phạm Thanh Long sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú khu 1 xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Nguyễn Quang Hoàn sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tổ 4, phường Tân Hòa, thành phố Hòa Bình.
Ngô Đức Thuận sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tổ 12, phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình.
Vật chứng thu giữ gồm nhiều công cụ phương tiện dùng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mảnh giấy bạc bám dính ma túy và nhiều vật chứng có liên quan.
Kết quả test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ hình sự đối với Bùi Tuấn Anh.
Nguyễn Mạnh Dũng, Ngô Đức Thuận, Phạm Thanh Long, Đàm Xuân Long.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy để phục vụ điều tra mở rộng.
Theo thông tin từ phía Ngân hàng Nhà nước.
Trưa 25 tháng 4, phiên đấu thầu vàng lần thứ hai trong năm 2024.
Với khối lượng đấu thầu là 16.800 lượng vàng miếng SJC đã bị hủy do chỉ có một đơn vị tham gia.
Lý do được đưa ra là chỉ có một đơn vị nộp phiếu dự thầu.
Theo thông báo trước đó của Ngân hàng Nhà nước.
Phiên thầu dự kiến diễn ra vào lúc 9 giờ sáng ngày 25 tháng.
Tỷ lệ đặt cọc khi tham gia đấu thầu là.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 14 lô.
Tương đương 1.400 lượng.
Khối lượng tối đa là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Bước giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng.
Bước khối lượng dự thầu là một lô tương đương 100 lượng.
Trước đó, phiên đấu thầu đầu tiên dự kiến diễn ra vào sáng 22 tháng 4.
Nhưng cũng bị hủy do không có đủ số thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền cọc.
Phiên đấu thầu này cuối cùng diễn ra vào ngày 23 tháng 4.
Nhưng chỉ có 2 trên 11 đơn vị trả giá, với khối lượng chúng là 3.400 lượng.
Đồng nghĩa ngân hàng nhà nước còn ế 13.400 lượng vàng miếng.
Hầu hết đơn vị tham gia không thỏa mãn với mức giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Khi xét tới việc phải bỏ ra lượng vốn lớn trong bối cảnh giá vàng thế giới có xu hướng đi xuống.
Trước tình trạng số lượng ô tô gia tăng nhanh chóng.
Ngành giao thông Hà Nội kiến nghị tiếp tục cho phép thành phố sử dụng vỉa hè.
Lòng đường, gầm cầu cạn để trông giữ ô tô.
Thông tin vừa được ông Nguyễn Phi Thường, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cho biết tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức.
Theo ông Thường, số phương tiện cá nhân trên địa bàn Hà Nội tăng nhanh.
Số liệu năm 2023 cho thấy thành phố có 6.000 ô tô mới được đăng ký, tốc độ tăng bình quân trên 5%.
Theo quy hoạch diện tích đất cho giao thông tỉnh, Hà Nội phải đạt 4% diện tích đất đô thị.
Nhưng hiện nay mới chỉ đạt sáu.
Trong khi đó, việc đầu tư chưa thực sự hấp dẫn.
Nên không thể có ngay các hệ thống giao thông tĩnh trên địa bàn.
Để đáp ứng nhu cầu người dân.
Vì vậy, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép ngành giao thông thành phố tiếp tục sử dụng lòng đường.
Vỉa hè, gầm cầu cạn để trông giữ phương tiện giao thông, đặc biệt là ô tô.
Sáng 25 tháng 4, Cục Chính trị Quân khu 7 tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề mang tên Quân khu 7.
Viết tiếp bản hùng ca tại Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ.
quận Tân Bình, tp hcm.
Đây là một trong những hoạt động hướng đến kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm 2024, 49 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Triển lãm giới thiệu hơn 200 hiện vật, hình ảnh, tài liệu được chia thành 3 phần chính.
Gồm các chủ đề Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Viết tiếp bản hùng ca Điện Biên Phủ và Quân khu 7 tự hào tiếp bước.
Đó là những hình ảnh hiện vật về quá trình toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Anh dũng đứng lên đánh thắng đế quốc Mỹ xâm lược, giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước, cuộc chiến bảo vệ vững chắc biên giới Tây Nam.
Hoàn thành nghĩa vụ quốc tế cao cả, giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng.
Và hồi sinh đất nước. Thông qua triển lãm này, ban tổ chức mong muốn giúp các cán bộ chiến sĩ.
Nhân dân hiểu hơn về ý nghĩa lịch sử, vai trò của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vai trò chiến tranh nhân dân đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Dịp này, Sở Du lịch Tp Hcm trao quyết định công nhận Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ.
Là điểm du lịch, thêm lựa chọn điểm đến cho du khách đến tp hcm.
Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ cũng đã tiếp nhận những hiện vật do các cựu chiến binh hiến tặng.
Triển lãm Quân khu 7 viết tiếp bản hùng ca diễn ra đến hết tháng 5 năm 2024.
Liên tiếp những ngày qua, mưa rông kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như mưa đá.
Gió giật mạnh, sấm sét dữ dội xuất hiện tại nhiều tỉnh thành ở miền Bắc như Hòa Bình, Sơn La, Lào Cai, Phú Thọ.
và một số khu vực ngoại thành Hà Nội đã tàn phá hoa màu, tài sản của nhiều người dân.
Riêng chiều 24 tháng 4, mưa đá phủ trắng một vùng rộng lớn tại các tỉnh ở khu vực Tây như Sơn La, Lào Cai, Phú Thọ.
Đã khiến các địa phương này bị thiệt hại nặng nề về hoa màu, cây ăn quả và một số công trình xây dựng.
Theo đại diện Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hiện tượng mưa đá xuất hiện tại một số khu vực trong những ngày qua là do ảnh hưởng từ các đám mây rông đối lưu mạnh.
Đây được gọi là hiện tượng rông nhiệt.
Hiện tượng trên kèm theo mưa rào với cường độ lớn trong khoảng vài phút đến vài chục phút.
Thường xảy ra trong các cơn rông và thời gian giao mùa.
Hiện nay, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia có thể cảnh báo mưa rông trên nội thành Hà Nội từ 30 đến 45 phút trước khi xảy ra.
Để ứng phó với thời tiết cực đoan, cơ quan khí tượng thủy văn khuyến cáo người dân cần theo dõi sát các bản tin dự báo của cơ quan khí tượng.
Quan sát diễn biến thời tiết như trời có nhiều mây đen, gió mạnh, hơi lạnh, ẩm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.